Để góp phần tạo thêm sân chơi công cộng cho trẻ em trên địa bàn tp hcm.
Thành đoàn Tp Hcm đã triển khai xây dựng nhiều mô hình sân chơi ở các quận, huyện.
Nhất là vùng ven, ngoại thành, những nơi còn thiếu thốn về sân chơi cho trẻ.
Trong đó, thú vị và khá độc đáo là mô hình sân chơi được thiết kế từ các vật liệu tái chế.
Góc sân nhỏ tại ban nhân dân ấp Cây Sộp, xã Tân An Hội, huyện Củ Chi đang dần biến thành một sân chơi.
Điều độc đáo là các hạng mục hệ thống trò chơi được các tay thợ không chuyên thiết kế tại chỗ.
Và bằng phế liệu, lốp xe, thau nhựa, vỏ chai, hộp nhựa, qua các khâu tạo hình, sơn sửa trang trí tỉ mỉ.
Đã hiện lên những chiếc xích đu bập bênh, cầu tuột, bàn ghế đầy màu sắc.
Những sân chơi từ vật liệu tái chế đã và đang mọc lên ở nhiều nơi, nhất là tại các khu vực vùng ven ngoại thành thành phố Hồ Chí Minh.
Nơi sân chơi cho trẻ em còn hạn chế.
Từ khoảng sân công cộng, miếng đất bỏ hoang hay bãi rác, qua bàn tay của các tình nguyện viên đã biến thành sân chơi.
Thành mảng xanh như sân chơi ra đời tại phường Bình Hưng Hòa, quận Bình Tân đã trở thành điểm hẹn thú vị cho các em thiếu nhi sau những giờ học.
Con học được rất là nhiều thứ ở đây.
Chủ yếu là bảo vệ môi trường.
Làm lên như vậy thì thấy nó cũng sạch sẽ, cũng mát, cũng thoáng, cũng dành chỗ chơi cho trẻ nhỏ chơi là đỡ ngoài đường khỏi phải xe cộ.
Có sân chơi, trẻ em thêm niềm vui, thêm sự năng động, giúp phát triển tinh thần lẫn thể chất của trẻ.
Những sân chơi độc đáo này còn mang nhiều thông điệp, ý nghĩa tích cực về bảo vệ môi trường để trẻ làm quen ngay từ khi còn nhỏ tuổi.
Thông qua các sân chơi thì cũng mong muốn được các em là nâng cao cái ý thức và sử dụng tích cực sử dụng.
Các sản phẩm tái chế để phục vụ lại cái đời sống của mình, để bảo vệ cái môi trường trong xanh hơn.
2 năm qua đã có 15 sân chơi từ vật liệu tái chế ra đời tại thành phố Hồ Chí Minh.
Từ những sân chơi này, các em nhỏ cũng làm quen với ý thức bảo vệ môi trường.
Để từng bước xây dựng nhận thức, hành vi trong việc sử dụng vật liệu tái chế, giảm rác thải nhựa vì một môi trường sống xanh, sạch, đẹp.